Bệnh vẩy nến là bệnh da mạng tính hay tái phát và thường gặp ở mọi lứa tuổi.
Bệnh gây ra nhiều khó khăn trong sinh hoạt và tâm lý cho người mắc.
Từ ngày 9 đến 20 tháng 11, Bệnh viện Gia Liễu Trung ương đã tổ chức chương trình khám bệnh tư vấn miễn phí cho bệnh nhân vẩy nến.
Bệnh vẩy nến khiến trên da có những rát đỏ, sần đỏ, kèm vảy dễ bong, màu trắng ánh bạc.
Bệnh có khả năng tái phát nếu không chăm sóc và điều trị tốt.
Hiện nay chưa có phương pháp nào điều trị vảy nến rứt điểm hoàn toàn.
Bệnh nhân cần điều trị định kỳ, giúp cải thiện triệu chứng và duy trì chất lượng cuộc sống tốt hơn cho bệnh nhân.
Đáng nói, có không ít bệnh nhân khi nhập viện tình trạng đã rất nặng do tự ý mua thuốc không rõ nguồn gốc.
Không được chỉ định để sử dụng, dẫn đến các biến chứng nặng nề.
Hưởng ứng Ngày Vảy nến Thế giới cũng như giúp cho người bệnh hiểu rõ tình trạng và diễn biến bệnh.
Bệnh viện Gia Liễu Trung ương tổ chức khám và tư vấn miễn phí cho tất cả các bệnh nhân mắc bệnh vẩy nến có nhu cầu đăng ký với viện.